Trước thực trạng gia tăng tai nạn giao thông đường sắt, tỉnh Phú Yên đang triển khai rà soát để bổ sung quy hoạch phát triển giao thông vận tải của từng địa phương có tuyến đường sắt đi qua.
Qua đó, đề xuất Bộ Giao thông Vận tải chấp thuận nâng cấp lối đi tự mở thành đường ngang hợp pháp tại 3 vị trí thuộc xã An Mỹ, huyện Tuy An, xã An Phú, thành phố Tuy Hòa và xã Hòa Hiệp Bắc, huyện Đông Hòa.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Yên, tuyến đường sắt Bắc Nam qua địa bàn tỉnh này dài khoảng 95 km với 235 đường ngang, trong đó 24 đường ngang có người gác, 21 đường ngang hợp pháp, có hệ thống đèn báo hiệu tự động, còn lại là đường ngang dân sinh với nhiều vị trí tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn.
Những năm gần đây, tỉnh Phú Yên cũng như nhiều địa phương khác trong cả nước xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến đường sắt, gây thiệt hại lớn về tính mạng, tài sản của người dân.
Tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo các ngành liên quan phối hợp với chính quyền địa phương rà soát các lối đi người dân tự mở qua đường sắt để thực hiện lộ trình thu hẹp, giảm, xóa bỏ lối đi tự mở theo quy định tại Nghị định số 65 của Thủ tướng Chính phủ.